Tại Bắc Kinh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự phiên thứ nhất hội nghị bàn tròn của Diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế.
Vành đai và con đường BRF.
2019. Hội nghị bàn tròn lần này tập trung thảo luận về kết nối khu vực, cộng hưởng chính sách và phát triển bền vững.
Với chủ đề hợp tác vành đai và con đường, định hình tương lai chung tươi sáng hơn.
Hội nghị bàn tròn thượng đỉnh tập trung thảo luận về kết nối khu vực, cộng hưởng chính sách và phát triển bền vững.
Các nhà lãnh đạo tái khẳng định cam kết đối với chương trình nghị sự 2030 về phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Nhấn mạnh việc tuân thủ hiến trương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế là trách nhiệm chung.
Và xây dựng một thế giới hòa bình, thịnh vượng là nguyện vọng chung của tất cả các quốc gia.
Hướng đến hợp tác chất lượng cao trong tương lai, các nhà lãnh đạo đề cao các nguyên tắc chính là bình đẳng.
Cùng có lợi, tự nguyện, tham vấn rộng rãi và xây dựng đồng thuận minh bạch, bao trùm, cởi mở.
Thượng tôn pháp luật, tôn trọng chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ.
Hợp tác cũng cần lấy con người làm trung tâm, phục vụ phát triển bền vững, phù hợp với quy luật thị trường.
Luật pháp quốc gia, các nghĩa vụ quốc tế và bảo đảm các tiêu chuẩn quốc tế về chất lượng.
Các nhà lãnh đạo cũng khẳng định sự ủng hộ đối với hệ thống thương mại đa phương phổ quát.
Dựa trên luật lệ, cởi mở, minh bạch và không phân biệt đối xử, với Tổ chức Thương mại Thế giới WTO là trung tâm.